Thưa quý vị, sau gần 30 giờ gây án dùng súng bắn vô cớ hai nữ công nhân đang làm vệ sinh môi trường đêm khuya.
Bị thương tích và tìm cách tẩu thoát khỏi Quảng Ngãi, hai đối tượng đã bị bắt giữ khi đang ẩn nấp trong rừng.
Với nhiều vết đạn vào chân, chị Lê Thị Minh Khải và chị Võ Thị Lưu là nhân viên công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Ngãi.
Đang được các y bác sĩ chữa trị.
Đó là những giây phút kinh hoàng khi hai chị bị hung thủ manh động dùng súng bắn. Trước tiên là nó đi tới là nó đánh bá kia trước. Nó đánh bá kia mà em quét rác em đi trước rồi em nhìn lại là em thấy nó đã quýnh bá đây em mới chạy lại. Em chạy tới đã gần tới nó thì cái cây súng nó đó ở trên người của nó hay sao á, thì em cũng không nhớ nữa, em cũng không biết nữa, nó đã bắn em rồi.
Sau khi bắn 4 phát vào chân hai chị công nhân này gây thương tích vào dạng sáng ngày 5 tháng 10.
Các đối tượng tìm cách bỏ trốn.
khỏi tỉnh Quảng Ngãi. Ngay sau đó, lực lượng công an đã vào cuộc truy lùng.
Sau 30 giờ lần theo các dấu vết, các trinh sát đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng.
Khi đang trên đường lên Tây Nguyên lẩn trốn.
Các đối tượng là Trần Viết Đông và Nguyễn Đức Nga đều trú tại tỉnh Quảng Nam.

Em thấy là cái lực lượng công an của mình rất là tích cực trong cái vấn đề mà để mà tìm kiếm tội phạm.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã khám xét nơi ở của các đối tượng và thu giữ được súng gây án.